Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chính phủ họp phiên thường kỳ tháng 8 năm 2000.
Phiên họp tập trung vào thảo luận về tình hình kinh tế xã hội, nhất là các biện pháp để về đích.
Khi còn 1/3 chặng đường của năm bứt phá 2022.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo cần tiếp tục đẩy mạnh cải cách thể chế chính sách.
Trên nền tảng ổn định kinh tế vĩ mô, đảm bảo các cân đối lớn và thúc đẩy kinh tế.
Chiều nay, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn của Chính phủ Mai Tiến Dũng đã chủ trì buổi họp báo.
Liên quan đến bé trai học lớp 1 tử vong trên xe của trường Gateway, Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Duy Ngọc khẳng định.
Cơ quan điều tra của Công an Hà Nội đã thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Công an và đã phối hợp với các ban ngành viện kiểm sát.
Đang điều tra theo đúng quy định của pháp luật, khi có kết quả sẽ thông tin đầy đủ theo đúng quy định.
Về vụ Nhật Cường thì cơ quan điều tra Bộ Công an đang phối hợp với các cơ quan chức năng khởi tố với ba tội danh.
Và hiện vẫn đang trong quá trình điều tra và sẽ có kết luận bảo đảm đúng người, đúng pháp luật. Là đối với đại úy Lê Thu Hiền thì cái này là Công an thành phố Hà Nội, giám đốc đã có quyết định rất là kịp thời về cái việc là tạm đình chỉ công tác và giao cho.
Đơn vị chức năng kiểm tra về các cái hành vi và phối hợp với các đơn vị và kết luận và sẽ xử lý đúng các cái quy định đối với các hành vi sai phạm mà đã được phản ánh, đúng hay sai thì sẽ xử lý theo đúng các cái quy định. Liên quan đến việc nhà máy bóng đèn phích nước Rạng Đông cháy gây ô nhiễm môi trường.
Thì qua phân tích cụ thể các mẫu của các cơ quan cho thấy nồng độ thủy ngân có 1 trên 12 mẫu nước mặt có giá trị thủy ngân vượt quy chuẩn 1,3 lần.
Tại điểm quan trắc, có 1 trên 8 mẫu nước thải vượt quy chuẩn 2,76 lần.
Có thể thấy rằng là cái vụ cháy nổ ra ở công ty là một cái sự cố cháy nổ mất an toàn về hóa chất và ô nhiễm môi trường.
Và được đánh giá ở quy mô ảnh hưởng là mức độ trung bình.
Tuy nhiên thì làm thiệt hại rất là lớn về tài sản và gây ô nhiễm môi trường không khí cũng như nước mặt và trầm tích.
Ông Võ Tuấn Nhân cho biết, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã đề nghị công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Khẩn trương có biện pháp cô lập.
Khu vực bị cháy, che chắn bằng mái tôn, phủ bạt để tránh mưa, không để hơi thủy ngân tiếp tục phát tán ra môi trường.
Đối với chất tàn dư sau vụ cháy thì tiến hành thu gom, lưu giữ trong các container để tiến hành xử lý.
Áp dụng các biện pháp vệ sinh, phòng ngừa phơi nhiễm để bảo vệ sức khỏe.
Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng đề nghị thành phố Hà Nội tạo điều kiện để công ty di rời ra khỏi khu dân cư.
Không xây lại nhà máy để tránh xảy ra trường hợp tương tự.